Tính từ 18 h ngày 1 tháng 8 đến 6 h ngày 2 tháng 8, Việt Nam ghi nhận thêm 4 ca mắc mới COVID-19.
Trong đó có một ca ở thành phố Hồ Chí Minh, một ca ở Quảng Ngãi đều có liên quan tới Đà Nẵng.
Hai ca còn lại đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Như vậy, tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam đã lên tới con số là.
590 ca. Trong 590 ca mắc đã có số ca điều trị khỏi là 373 ca, số ca còn đang điều trị là 214 ca.
Số ca tử vong là 3 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 94.216 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện là 920 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác là 14.249 người, cách ly tại nhà nơi lưu trú 79.047 người.